Thông tin mới nhất về cơn bão số 3.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào trưa ngày hôm nay thì bão số 3 đã vượt qua đảo Hải Nam và đi vào Vịnh Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của bão, ở đảo Bạch Long Vĩ đã có gió mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Vào hồi 13 h ngày hôm nay 18 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 108 độ Kinh Đông.
Ngay trên vịnh Bắc Bộ và cách đất liền các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình khoảng 240 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 12 giờ tới bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 đến 30 km.
Trong tối và đêm nay 18 tháng 7, vùng gần tâm bão với sức gió mạnh cấp 8, giật cấp 10 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực ven biển các tỉnh từ Thái Bình đến Quảng Bình.
Sau đó bão sẽ đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão, ở Vịnh Bắc Bộ có.
Gió mạnh cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Vùng ven biển đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có nước biển dâng trên thủy triều khoảng 0,5 đến 0,7 m, sóng biển cao từ 2 đến 4 m, biển động rất mạnh.
Từ chiều tối nay 18 tháng 7, trên đất liền các tỉnh từ Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Có gió mạnh dần lên cấp 6, sau tăng lên cấp 7, giật cấp 9.
Riêng Nam Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh có gió mạnh cấp 8, giật cấp 11.
Các tỉnh đồng bằng và Trung du Bắc Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa rất to và kéo dài đến khoảng ngày 20 tháng 7.
Lượng mưa lớn khiến cho các sông tại các địa phương này xuất hiện một đợt lũ phổ biến ở mức là báo động 1, báo động 2, một số sông lên mức báo động 2, báo động 3.
Trước diễn biến nhanh và phức tạp của bão số 3 vào sáng ngày hôm nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức cuộc họp khẩn cấp chỉ đạo ứng phó với cơn bão này.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai nhận định đây là cơn bão di chuyển rất nhanh, có cường độ mạnh, đi qua Vịnh Bắc Bộ là khu vực có nhiều tàu thuyền, lồng bè nuôi trồng thủy hải sản và du lịch. Cái cơn bão số 3 có một số cái đặc điểm là đi rất nhanh. Đấy, cơn bão này đi nhanh hơn gấp đôi bình thường. Chúng tôi đề nghị là.
cơn bão số ba có một số đặc điểm là đi rất nhanh